Thưa quý vị.
Ngày 20 tháng 7 năm 2017, Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 đã tổ chức gặp mặt giao lưu truyền thống kỷ niệm 45 năm.
Chiến dịch 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị năm 1972 năm 2017. Tham dự lễ có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại buổi lễ, 300 hội viên đại diện cho 25.000 hội viên.
Hội chiến sĩ thành cổ của 16 tỉnh thành trong cả nước đã cùng nhau ôn lại những ký ức của 81 ngày đêm chiến đấu vô cùng khốc liệt.
Hàng nghìn chiến sĩ đã ngã xuống và nằm lại trên chiến trường Quảng Trị.
Hàng chục nghìn cán bộ chiến sĩ sau chiến tranh trở về với đời thường, phần lớn mang trong người thương tích và bệnh tật.
Cuộc sống thực sự khó khăn, nhưng họ vẫn toát lên niềm tự hào bởi vì họ là chiến sĩ thành cổ Quảng Trị.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã bày tỏ lòng tri ân đối với sự hy sinh của cán bộ anh hùng liệt sĩ.
Ghi nhận những đóng góp của cán bộ chiến sĩ trong công tác đền ơn đáp nghĩa cũng như xây dựng quê hương.
Đồng chí mong muốn thời gian tới, hội viên chiến sĩ thành cổ Quảng Trị năm 1972 tiếp tục đoàn kết, thống nhất và giành nhiều thành tích hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dâng hương hoa tại hai nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn đường 9 và thành cổ Quảng Trị, thăm tặng quà cho các gia đình chính sách và thương bệnh binh ở xã miền núi Linh Thượng, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Tiếp nối bản tin là cụm tin vắn về các hoạt động kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
tỉnh lâm đông vừa tổ chức giao buổi gặp mặt cho trên một trăm linh đại biểu là các đảng viên giải quyết các vấn đề
Là các đảng viên già làng, đại diện gia đình tiêu biểu có công với cách mạng trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Lâm Đồng.
Buổi gặp mặt nhằm tri ân những người có công với cách mạng, nhất là những người có công với cách mạng trong đồng bào dân tộc thiểu số, ôn lại truyền thống yêu nước, truyền thống cách mạng hào hùng của dân tộc Việt Nam và của đồng bào các dân tộc trên mảnh đất Nam Tây Nguyên.
Những ngày qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức nhiều đoàn đến thăm các mẹ Việt Nam anh hùng tại thành phố Buôn Ma Thuột và hai huyện Lắk và Krông Bách.
Thăm tặng quà dâng hương tại gia đình các liệt sĩ công an nhân dân và thăm hỏi động viên các đồng chí thương bệnh binh công an nhân dân qua các thời kỳ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có những gia đình là thân nhân của liệt sĩ trong kháng chiến chống Pháp, kháng chiến chống Mỹ, tham gia làm nghĩa vụ quốc tế cao cả trên tuyến biên giới Tây Nam.
Trong truy quét chống phản động Phun Rô có vũ trang trên địa bàn Tây Nguyên và bị thương trong quá trình công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự.
Cũng nhân dịp này.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp tổ chức thăm tặng quà, cấp phát thuốc cho các đối tượng là thương bệnh binh, người có công với cách mạng tại địa bàn xã Văn Tiến, thành phố Yên Bái.
Đoàn cũng đã đến thăm hỏi và trao tặng 14 suất quà cho gia đình các thương bệnh binh có hoàn cảnh khó khăn.
Trung tâm Văn hóa thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ và 20 năm thành lập Câu lạc bộ Tiếng hát Thương binh Thủ đô.
Những bài ca đi cùng năm tháng, ca ngợi Đảng, Bác Hồ, ca ngợi quê hương đất nước được những thành viên trong câu lạc bộ tiếng hát thương binh thủ đô gửi tới những đồng đội, những người đồng chí, tô đẹp thêm cho đời bằng những hành động thiết thực với phương châm thương binh tàn nhưng không phế.
Thưa quý vị, trong nhiều năm qua, với đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây, Công an tỉnh Phú Thọ đã làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa bằng nhiều việc làm cụ thể, thiết thực.
Toàn lực lượng đã và đang giúp đỡ, hỗ trợ về vật chất lẫn tinh thần cho những gia đình cán bộ chiến sĩ, thân nhân gia đình chính sách và người có công với cách mạng.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, đoàn công tác Công an tỉnh Phú Thọ đã đến thăm tặng quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng Hà Thị Đào, 93 tuổi, ở xã Tứ Xá, huyện Lâm Thao và mẹ Hoàng Thị Vân, 94 tuổi, ở xã Hà Lộc, thị xã Phú Thọ.
Ngoài ra, các thương binh, thân nhân các gia đình liệt sĩ Công an Nhân dân cũng được đoàn đến động viên thăm hỏi.
Hiện nay, tỉnh Phú Thọ có 158 đồng chí là thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân.
Các đồng chí là thương binh, thân nhân liệt sĩ luôn phát huy tốt phẩm chất của người chiến sĩ công an cách mạng, tận tụy, trách nhiệm, mưu trí, dũng cảm, là tấm gương sáng để cán bộ chiến sĩ học tập noi theo.
Trong năm tôi công tác tại Công an tỉnh Phú Thọ thì tôi thấy rằng ban giám đốc Công an tỉnh và Công an Phú Thọ luôn luôn nghĩ đến việc đền ơn đáp nghĩa đối với những người có công xây dựng Tổ quốc và những người gia đình thân nhân có người hy sinh vì Tổ quốc.
Thế thì trong những năm đó thì những cái ấn tượng về cái tình nghĩa đó luôn luôn để trong tâm trí của tôi.
Khi tôi về hưu thì tôi luôn luôn nghĩ rằng bản thân mình tuy là đã về hưu nhưng vẫn mang tính chất của công an nhân dân. Do vậy là.
Khi mà có các phong trào tìm kiếm đồng đội hay phong trào giúp đỡ nhà, xóa nhà tạm của đồng đội thì tôi luôn tham gia. Từ năm 2012.
Đến nay, Công an tỉnh Phú Thọ đã chi hơn 3 tỷ đồng để ủng hộ giúp đỡ các gia đình chính sách như xây dựng sửa chữa 5 ngôi nhà tình nghĩa, trợ cấp cho con thương binh nặng, con liệt sĩ, chăm sóc phụng dưỡng 5 mẹ Việt Nam anh hùng.
Việc huy động sức mạnh tổng hợp của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân cùng chung tay hỗ trợ cho người có công, gia đình chính sách.
Cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn đã góp phần thực hiện tốt công tác xã hội hóa chăm lo cho gia đình chính sách.
Các phong trào đền ơn đáp nghĩa ấy đã phát huy sức mạnh tương thân tương ái trong mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh nhà.
Được sự quan tâm của Đảng ủy, Ban Giám đốc cùng Hội Phụ nữ Công an tỉnh, phòng hậu cần kỹ thuật cùng tất cả các đồng chí của Công an tỉnh vừa rồi đã làm lại sửa sang cho tôi cái nhà cửa thì vợ chồng tôi rất là phấn khởi để chúng tôi yên tâm công tác. Chúng tôi luôn luôn.
Xác định cái công tác đền ơn đáp nghĩa trong Công an Nhân dân của tỉnh Phú Thọ phải được làm một cách thường xuyên, rộng khắp, mọi cán bộ chiến sĩ đều được tham gia vào các hoạt động tình nghĩa này và để coi như.
Là mọi người đều được cùng chung sức vào để xây dựng các cái hoạt động tình nghĩa nó có hiệu quả.
Từ cái việc xây dựng quỹ, chúng tôi đã sử dụng và sử dụng có hiệu quả.
Cái quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân.
Với sự chăm lo giúp đỡ của lãnh đạo công an tỉnh Phú Thọ.
Bản thân những người có công, thân nhân các gia đình chính sách.
Luôn nỗ lực phấn đấu vươn lên trong cuộc sống, phát huy truyền thống cách mạng.
Mưu trí dũng cảm, kiên quyết đấu tranh tấn công tội phạm.
Là tấm gương sáng cho đồng chí, đồng đội học tập noi theo.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp Tây Bắc Đông Nam đi qua Bắc Bộ.
Kết hợp với đới gió đông nam phát triển từ mặt đất lên tới năm.
m nên ngày 20 tháng 7, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa trên diện rộng.
Một số nơi mưa to đến rất to như Phú Yên, Sơn La, lượng mưa đo được là 129 mm.
Hoàng Su Phì Hà Giang 114 mm, Bãi Cháy Quảng Ninh 66 mm, Quỳ Châu Nghệ An 71 mm.
Khu vực Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh.
Các tỉnh từ Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế mây thay đổi.
Đêm 20 tháng 7 và chiều tối 21 tháng 7 có mưa rào và rông rải rác, ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Theo thống kê ban đầu, tổng thiệt hại do sự cố môi trường biển trên địa bàn tỉnh Quảng Bình là trên 3.124 tỷ đồng.
Đến nay, tỉnh Quảng Bình đã phê duyệt bồi thường thiệt hại số tiền trên 2.621 tỷ đồng, bằng 97,5% số thiệt hại thực tế.
Dự ước số thực tế còn lại chưa phê duyệt khoảng gần 68 tỷ đồng, đã chi trả trên 2.550 tỷ đồng.
Nguyên nhân của việc chậm chi trả trên là do không có biên bản xác định.
Tỷ lệ nuôi trồng thủy sản chết tại thời điểm chết, trong khi các xã chưa có cơ sở để xác minh theo hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Một số địa phương kê khai số lượng lao động thường xuyên, không thường xuyên nhiều nên cần kiểm tra, rà soát kỹ.
Ngoài ra, đối với tiền điện bảo quản hải sản, hiện nay chưa có địa phương nào phê duyệt và chi trả do quá trình thẩm định gặp khó khăn trong việc bóc tách điện sinh hoạt, sản xuất, bảo quản hải sản.
Thời gian tới, các địa phương và các ngành ở tỉnh Quảng Bình cần khẩn trương chi trả bồi thường, hỗ trợ cho đối tượng đã được phê duyệt, phấn đấu hoàn thành chi trả chậm nhất trước ngày 30 tháng 7 năm 2017, tăng cường đối thoại, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, khiếu kiện ngay từ cơ sở, không để người dân bức xúc tụ tập đông người, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.

Nhập lậu. Trên xe vận chuyển các loại hàng hóa gồm nấm linh chi, cao hồng sâm và nhiều loại quần áo trị giá ước tính khoảng gần 500 triệu đồng. Tất cả đều không có chứng từ hợp lệ. Lực lượng cảnh sát kinh tế đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra xử lý. Một hộp đó 6 viên à?
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều diện tích rừng tự nhiên thuộc khu vực giáp ranh rừng phòng hộ thuộc địa bàn xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Bị nhiều đối tượng chặt phá. Sau khi nhận được thông tin, các cơ quan chức năng của huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc điều tra xác minh. Và đến thời điểm này, một số đối tượng khai thác gỗ trái phép đang được công an huyện hoàn tất hồ sơ để điều tra. Tuy nhiên, số diện tích rừng bị phá hoại này thuộc quyền quản lý của đơn vị nào vẫn chưa được khẳng định. Sau khi nhận được thông tin phá rừng tự nhiên tại huyện Hướng Hóa,

Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, việc còn 3% số thửa đất chưa được cấp giấy chứng nhận là do nhiều trường hợp người sử dụng đất không có tiền nộp nghĩa vụ tài chính và không muốn ghi nợ tiền sử dụng đất trên giấy chứng nhận.
Một yếu tố làm cho việc cấp giấy chứng nhận bị chậm là cơ sở dữ liệu đất đai.
Hiện nay, hồ sơ địa chính của thành phố chưa hoàn thiện, nhiều nơi chưa có bản đồ.
Toàn thành phố đến nay chỉ có 3 huyện và 17 phường có bản đồ và hồ sơ địa chính đầy đủ.
Bên cạnh đó, nhiều trường hợp người mua nhà đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính nhưng chủ đầu tư vi phạm pháp luật đất đai trong kinh doanh bất động sản nên chưa thể cấp giấy chứng nhận.
Dự thảo quy hoạch bến xe đang được Hà Nội đưa ra lấy ý kiến.
Theo đó sẽ quy hoạch lại hệ thống các bến xe khách trong nội thành, dừng hoạt động hai bến xe Giáp Bát và Gia Lâm vào năm 2020.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội, đơn vị xây dựng dự thảo cho biết.
Hà Nội đang có 9 bến xe khách liên tỉnh với tổng diện tích là 17,9 ha.
Trong đó có các bến xe nằm trong khu vực nội thành như Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm, Nước Ngầm.
Về cơ bản đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên, vào dịp lễ Tết, các bến xe này chưa đáp ứng được nhu cầu.
Một số bến còn nằm sâu trong nội thành gây cản trở giao thông.
Do vậy, quy hoạch trên tập trung theo nguyên tắc các bến xe khách liên tỉnh từ nay đến năm 2030.
Sẽ được tổ chức quy hoạch trên các trục đường hướng tâm, cửa ngõ, vành đai.
Và tại các vị trí kết nối thuận tiện với giao thông công cộng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Công an huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk quyết tâm điều tra truy tìm.
Nhiều vụ tài xế gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn trên địa bàn.
nhưng vì chấn thương vùng đầu quá nặng nên ai nhỏ đã tử vong
tại bình dương trên đường dh bốn trăm mười bảy thuộc phường tân phước khánh thị xã tân uyên
đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy khiến một người chết một người bị thương nặng
Tân Uyên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy khiến một người chết, một người bị thương nặng. Anh Lê Đức Hùng, 25 tuổi, điều khiển xe máy theo hướng từ thị xã Tân Uyên về thị xã Thuận An.
Khi lưu thông đến địa phận phường Tân Phước Khánh thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy.
Do anh Bồ Minh Hiếu điều khiển theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến anh Hiếu tử vong tại chỗ, còn anh Hùng được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra rất nhiều vụ tài xế gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn, khiến người dân vô cùng bức xúc.
Và với sự quyết tâm và kiên trì điều tra, vừa qua Công an huyện Ea Kar đã truy tìm xử lý được một số vụ. Tính từ đầu năm 2000.
Năm 2017 đến nay, trên địa bàn huyện Iaka, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra hơn 20 vụ tai nạn giao thông.
Trong đó có đến 6 vụ các tài xế gây tai nạn giao thông nghiêm trọng rồi phóng xe bỏ trốn.
Thậm chí có những vụ xảy ra trong đêm vắng và rạng sáng nên nhiều giờ sau mới phát hiện được nạn nhân.
Như vụ án xảy ra vào lúc 5 giờ sáng ngày 19 tháng 4 năm 2017 trên quốc lộ 26 đoạn qua thôn 1 xã Iada, huyện Iaka.
Một thi thể nữ nằm chết bên đường.
Qua khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Xác định đây là vụ tai nạn giao thông.
Qua quá trình điều tra truy xét, lực lượng công an đã làm rõ được tài xế và chiếc xe tông chết nạn nhân.
Là xe tải mang biển kiểm soát 79C 90162 đang được sửa chữa trong một gara tại tỉnh Khánh Hòa.
Còn tài xế là Nguyễn Thành Trúc, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Mặc dù lúc đầu vẫn ngoan cố chối cãi, nhưng trước những tài liệu chứng cứ công an huyện Iak thu thập được.
Cuối cùng tài xế Nguyễn Thành Trúc phải thú nhận mình đã gây ra vụ tai nạn trên.
Em xuống dốc đó thì bên nó tối quá nên đồ công trình nó để ngổn ngang vô đó, em không có thấy người đi bộ.
Nên em tung vào đó nên em không có biết.
Tài xế mà tung người bỏ chạy là sai trái thì đối với pháp luật là cái nặng nề.
Còn cái lương tâm mình nó còn cắn rứt nhiều hơn nữa.
Nhưng bản thân em là thấy mình sai quá nhiều.
Còn đây là đối tượng Ngô Văn Thanh, trú tại xã Cư Huê, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 19 tháng 6 năm 2017, Thanh đang lái xe máy cày trên đường liên xã.
Thì xảy ra tai nạn với một xe máy.
Người đi xe máy ngã xuống đường nhưng Thanh đã không dừng lại xem xét để đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Sau đó, nạn nhân đã tử vong, còn Thanh cũng không trình báo sự việc cho cơ quan chức năng.
Tối hôm đó thì lúc họ tông vô xe em thì em sợ họ quay lại đánh em.
Thì em chạy về đến rẫy, em để xe đó, rồi em vào lô cà phê em trốn.
Chỉ là suy nghĩ là họ đánh võng, họ hút vô họ té.
Là họ đứng dậy thôi chứ không có nghĩ là họ chết.
Theo em thì nếu mà gây ra tai nạn mà bỏ chạy thì có đáng lên án.
Với sự quyết tâm tích cực kiên trì điều tra.
Thời gian qua, công an huyện Iaka đã làm rõ cả 6 vụ tài xế gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn.
Khi nhận tin báo tai nạn giao thông bỏ chạy.
Thì lãnh đạo đơn vị cùng với các đội phân công nhiệm vụ xuống hiện trường.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm phương tiện và khám nghiệm tử thi.
Dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau đó là đưa ra những dự định phán đoán hướng đi.
Rồi là triển khai đồng bộ, quyết liệt, khẩn trương, nhanh chóng.
Tìm ra những cái xe bỏ trốn để lấy lại cái niềm tin cho nhân dân.
Tài xế gây ra tai nạn giao thông để mặc nạn nhân đang bị thương vong rồi phóng xe bỏ trốn.
Là những hành vi nhẫn tâm rất đáng bị lên án.
Nhưng để điều tra ra những vụ việc này, đưa được tài xế ra nhận tội cũng vô cùng khó khăn.
Bởi vậy, sự vào cuộc tích cực điều tra làm rõ.
Các vụ việc vừa qua của công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk.
Đã được nhân dân trên tuyến quốc lộ 26 rất đồng tình, tin tưởng và khen ngợi.
Sáng qua 20 tháng 7, hàng loạt tuyến đường ra vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bị kẹt xe nghiêm trọng.
Hàng ngàn phương tiện phải xếp hàng dài di chuyển hết sức khó khăn.
Ghi nhận vào lúc 9 giờ sáng trên các tuyến đường ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Như Bạch Đằng, Hồng Hà, Trường Sơn, Phan Thúc Duyện, hàng ngàn phương tiện nối đuôi nhau.
Nhiều người dân không thể di chuyển tiếp, buộc phải đứng lại bên đường để chờ.
Trong khi đó, hành khách ra sân bay buộc phải xuống xe đi bộ vào để kịp làm thủ tục.
Nghiêm trọng nhất là tuyến đường Trường Sơn hướng từ sân bay ra vòng xoay Lăng Cha Cả.
Đoạn đường khoảng 2 km nhưng phải mất cả tiếng đồng hồ người dân mới có thể di chuyển qua được.
Lực lượng chức năng đã có mặt điều tiết giao thông.
Tuy nhiên, tình hình ùn tắc vẫn không hề có dấu hiệu giảm nhiệt.
Nguyên nhân chính xảy ra tình trạng ùn tắc hôm nay là do các phương tiện lưu thông qua sân bay.
Nhưng lại không có nhu cầu vào sân bay tăng cao, dẫn đến xung đột tại nút ra vào cửa sân bay.